Xuất sắc giành chiến thắng trước đội tuyển Jordani, hàng triệu trái tim người hâm mộ Việt Nam đã vỡ òa.
Khi đội tuyển Việt Nam giành tấm vé đầu tiên bước vào tứ kết Asian Cup 2019.
Trong trận thắng tối qua, những cầu thủ của chúng ta đã thi đấu không biết mệt mỏi.
Từ đội bóng giành tấm vé vớt cuối cùng vào vòng 1/8.
Chúng ta đã thể hiện được sức mạnh, tinh thần và ý chí của đội tuyển.
Chiến thắng thuyết phục trước Jordani trong loạt sút luân lưu trên chấm 11 m.
Chính là câu trả lời rõ ràng nhất của thầy trò Park Hang-seo.
Dành cho những ai còn nghi ngại về tấm vé cuối cùng mà chúng ta nhận được. Rất bất ngờ về chiến thắng này, vì không nghĩ là mình có thể thắng được Jordan, đội đứng đầu vòng bảng. Thứ nhất là vì Jordan thắng Australia, tôi cũng không hiểu là làm sao mà Việt Nam lại có thể thắng được một đối thủ đã đánh bại đương kim vô địch châu Á như vậy. Theo diễn biến của trận đấu.
Đội tuyển Việt Nam đã có một trận đấu đỉnh cao của mình để giành chiến thắng trước Jordani.
Một chiến thắng quả cảm để góp mặt ở tứ kết Asian Cup 2019.
Với chiến thắng của đội tuyển, người hâm mộ nước nhà thực sự đang tiếp tục được sống trong những ngày hội của bóng đá.
Đi hết từ bất ngờ này đến bất ngờ khác khi mà đội tuyển Việt Nam thi đấu.
Có lẽ là chúng ta nên, sáng nay tôi cũng lướt nhanh mấy cái tờ báo của nước ngoài ấy.
Thì tôi thấy là cái chiến thắng này không chỉ bất ngờ đối với chính chúng ta đâu.
Thế mà bất ngờ với cả cái truyền thông quốc tế.
Phải nói những cái mỹ từ đẹp nhất thì các báo chí nước ngoài đã dành cho đội tuyển Việt Nam.
Dường như là có hai đội tuyển Việt Nam ở hiệp 1 và đội tuyển Việt Nam ở hiệp 2.
Điều đó thì ngoài cái việc mà đấu pháp hợp lý của huấn luyện viên.
Thì nó là một cái tinh thần chiến đấu phải nói là hết sức là quật cường.
Ngay sau trận đấu, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp gọi điện sang UAE chúc mừng đội tuyển.
Trong cuộc điện thoại, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc gửi lời chúc mừng nồng nhiệt.
Đến chiến thắng của đội tuyển Việt Nam và huấn luyện viên Park Hang-seo.
Thủ tướng biểu dương ý chí thi đấu kiên cường của các cầu thủ đã mang về cho đội tuyển chiến thắng tuyệt vời.
Mang lại niềm vui cho người hâm mộ cả nước.
Đồng thời, Thủ tướng chúc đội tuyển Việt Nam sẽ có sự chuẩn bị tốt nhất cho trận đấu kế tiếp tại tứ kết Asian Cup 2019.